Các đối tượng đã dùng dao uy hiếp cướp 28 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ được các đối tượng.